100, em đang cần 500 ạ. Đi ra.

Vâng ạ.
Chắc người ta tưởng em.

Thực ra anh cũng không phải đánh giá con.
Người qua cái cách người ta.
Thực hiện. Vẻ bề ngoài đúng không ạ? Ở ngoài anh không đánh giá vẻ bề ngoài, anh nghĩ người ta có nhu cầu thực sự. Anh ơi anh.
Thuốc này 200 nghìn, anh cho em vay.
Thêm được không ạ? Tí bạn em ra bây giờ ạ. Thôi mà ai cho vay thế thôi, lúc nào này. Không, đây ạ, chị bán thuốc chị bảo 200 nghìn ạ. Thì mua tạm cái gì thôi. Liều thôi, một liều là bao nhiêu? Tí em Góp anh ơi, không nào được. Chị sợ em lừa đảo à hay gì ạ?
Em cảm ơn nhé. Đây. Anh thì anh cũng nghĩ bình.

Thôi, 100.000 thôi ạ? Có anh nào có giúp em.
Em với ạ. Tí em quay lại em gửi, em hứa, anh yên tâm. Thôi không phải hứa, cầm đi. À, tí em quay lại.
Em giả em chắc chắn em đảm bảo. Em cảm ơn nhé, em chào anh ạ.
Có thể thấy hai mẹ con đều nhận được sự giúp đỡ nhiệt tình từ mọi người xung quanh. Em cảm ơn nhá. Em gửi giả lại anh, em hứa là em giả lại mà. Trốn vợ đi, trốn Không sao anh ạ. Trốn giờ này thì một cái hình ảnh coi như là bế con đang bí đấy thì mình cũng chỉ rút tiền ra.
Mình cũng không chắc là trong ví có đủ tiền không nhưng mà thôi cứ đưa thôi.
Thì cũng có những lúc mình cũng vợ mình nó cũng đang.
Không biết đâu nó cũng rơi vào trong cái hoàn cảnh như thế.
Mình cũng chỉ một cái hành động phản xạ thôi.
Mình cũng không nghĩ được nhiều, thật sự là như thế.
Dù trong vai hai mẹ con xinh đẹp hào nhoáng hay ngược lại.
Đó là bà mẹ lôi thôi xấu xí.
Chương trình đều ghi lại những phản ứng giúp đỡ.
Cực. Cảm ơn tất cả các bạn, những người đã xuất hiện trong camera của chương trình ngày hôm nay.
Có thể thấy, giữa người với người luôn tồn tại một thứ tình cảm rất thiêng liêng và cao cả.
Đó là tình thương.
Cuộc sống sẽ trở nên tốt đẹp và hạnh phúc hơn khi có tình yêu thương giữa mỗi con người.
Việc chia sẻ yêu thương cũng giống như việc chúng ta cho đi, rồi chúng ta sẽ được nhận lại.
Là nhận lại được lời cảm ơn, nhận lại được cái nhìn đầy lòng biết ơn.
Yêu thương không bao giờ là một chiều.
Có thể chúng ta không nhận lại điều chúng ta mong.
Nhưng sẽ nhận lại được điều mà mình không ngờ tới.
Để thấy rằng cuộc sống này còn nhiều điều đáng trân trọng.
Còn nhiều người cần mình giúp đỡ.
Bạn hãy mở lòng ra và sẻ chia yêu thương.
Bạn sẽ nhận lại được hạnh phúc trong tâm hồn.